Thưa quý vị, sáng sớm ngày hôm nay, bão Vàm Cỏ đã vượt qua khu vực phía nam của đảo Luzon và đi vào Biển Đông.
Trở thành cơn bão số 13 ảnh hưởng đến nước ta trong mùa bão lũ năm nay.
Lúc 16 giờ chiều nay, vị trí tâm bão cách huyện đảo Hoàng Sa khoảng 640 km về phía đông đông nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 12, giật cấp 15.
Trong 24 giờ tới, bão giữ hướng di chuyển là hướng Tây.
Sau đó, bão sẽ có xu hướng dịch chuyển lên hướng Tây Tây Bắc với tốc độ khoảng 15 đến 20 km một giờ.
Dự báo đến 16 h ngày 14 tháng 11, vị trí tâm bão ở vào khoảng 16,2 độ Vĩ Bắc, 109,9 độ Kinh Đông.
Trên vùng biển ngoài khơi các tỉnh từ Quảng Bình đến Quảng Nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 11, giật cấp 14.
Sau đó bão sẽ đi vào đất liền các tỉnh từ Hà Tĩnh đến Thừa Thiên Huế và suy yếu dần thành áp thấp nhiệt đới.
Vùng nguy hiểm do bão trên Biển Đông trong 24 giờ tới là từ vĩ tuyến 13 đến 18 độ Vĩ Bắc.
Từ kinh tuyến 112,5 đến 120 độ kinh đông.
Toàn bộ tàu thuyền hoạt động trong vùng nguy hiểm đều có nguy cơ cao chịu tác động của gió giật mạnh.
Ngoài ra, hoàn lưu bão kết hợp với không khí lạnh nên trong đêm nay và ngày mai.
Khu vực Bắc và giữa Biển Đông, bao gồm cả vùng biển huyện đảo Hoàng Sa.
Có gió đông bắc mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 9, biển động mạnh.
Sóng biển cao từ 3 đến 5 mét.
Riêng vùng biển phía đông khu vực Bắc và giữa Biển Đông có mưa bão, gió mạnh cấp.
9, cấp 10, vùng gần tâm bão đi qua mạnh cấp 11, cấp 12, giật cấp 15, biển động dữ dội.
Sóng biển cao từ 4 đến 6 mét, vùng gần tâm bão là từ 6 đến 9 mét.
Trong khi đó ở Nam Vịnh Bắc Bộ và vùng biển các tỉnh từ Quảng Trị đến Bình Thuận.
Có gió đông bắc đến bắc mạnh cấp 6, giật cấp 7, biển động, sóng biển cao từ 2 đến 4 mét.
Bão số 13 tiến gần vào đất liền làm cho trường gió ở khu vực miền Trung.
Chuyển dần thành gió bắc đến tây bắc.
Nhờ vậy mà mưa ở miền Trung được nhận định sẽ giảm đi đáng kể trong đêm nay.
Từ Quảng Trị trở vào cho đến Quảng Ngãi còn có mưa rải rác.
Sang ngày mai, cả miền Trung sẽ gần như hết hẳn mưa.
Trường gió phân kỳ Tây Bắc cũng mở rộng vùng ảnh hưởng xuống cả Tây Nguyên và Nam Bộ.
Vì thế trong đêm nay tại hai khu vực này chỉ còn mưa một vài nơi.
Còn sang ngày mai, cả Tây Nguyên và Nam Bộ cũng sẽ đều có nắng.
Với các tỉnh miền Bắc, do tiếp tục chịu sự chi phối của khối không khí lạnh và khô.
Nên thời tiết chủ đạo vẫn là ít mây, ban ngày trời nắng sớm.
Độ ẩm giảm thấp nên trời vẫn khá là hành khô.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.